Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ sáu ngày 17 tháng 3, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Bắc Ninh trả lời về đề nghị ngừng khai thác cát trên sông Cầu. Thí điểm mô hình chống ngập mới ở thành
Phố Hồ Chí Minh. Tổng kết đánh giá công tác phòng chống tham nhũng cấp tỉnh năm 2016. Trong phần tin quốc tế, bầu cử tại Hà Lan giúp châu Âu tạm đẩy lùi làn sóng cực hữu. Malaysia đối phó với nạn xâm hại tình dục trẻ em. Thưa quý vị và các bạn, chiều qua 16 tháng 3, Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào đã đồng chủ trì tổ chức lễ trao tặng huân chương, huy chương của nhà nước Lào cho các tập thể và cá nhân.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đồng chí Trung tướng Sổm Kẹo Si La Vong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào đồng chủ trì buổi lễ.
Năm 2016, Lào được giao chức Chủ tịch Ủy ban các đại diện thường trực tại ASEAN.
Và đăng cai tổ chức nhiều hội nghị quốc tế giữa các nước trong khu vực.
Với tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và Lào, Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ Bộ An ninh Lào.
Trong công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, hội nghị quốc tế do Lào đăng cai.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Sủng Kẹo Si La Vong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào khẳng định.
Việc trao huân chương huy chương cho các cá nhân của Bộ Công an Việt Nam là ghi nhận sự đóng góp của sĩ quan công an Việt Nam.
Đã góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn các hội nghị quốc tế đã diễn ra trong năm vừa qua do nhà nước Lào đăng cai.
Đáp lại thịnh tình của các bạn Lào, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Trong nhiều năm qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào đã thường xuyên tăng cường phối hợp, trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Với bề dày truyền thống đã được thử thách qua lịch sử vẻ vang của hai dân tộc Việt Lào.
Tin tưởng rằng mối quan hệ thủy chung son sắt Việt Lào sẽ ngày càng được giữ gìn, vun đắp và phát triển hơn nữa trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, trước thông tin về Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa gửi văn bản trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Đề nghị ngừng nạo vét kết hợp khai thác cát trên sông Cầu thuộc địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Khi mà Cục Đường Thủy Nội địa đã cấp phép, chiều qua 16 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã trả lời chính thức về vấn đề trên.
Trước thông tin Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Kiến nghị dừng dự án nạo vét trên tuyến đường thủy nội địa quốc gia sông Cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cho biết, dự án nạo vét duy tu luồng đường thủy nội địa quốc gia.
Kết hợp với tận thu sản phẩm trên sông Cầu được Cục Đường thủy Nội địa phê duyệt do Công ty Cổ phần Trục vớt luồng hạ lưu thực hiện.
Tuy nhiên, quá trình triển khai các dự án đã xảy ra việc lợi dụng việc thực hiện dự án để khai thác cát trái phép gây bức xúc trong nhân dân.
Bên cạnh đó, cát tặc lộng hành và ảnh hưởng của việc khai thác dự án đã làm đê hữu cầu, bờ bãi sông bị sạt lở đứng thành với chiều dài 50 m, ăn sâu vào bãi từ 5.
Tại thông tư số 36 thì sông Cầu là sông cấp 3, theo quy định tại tiêu chuẩn quy định thì mực nước tối thiểu chỉ cần từ 2,8 mét.
Như vậy, với cái chiều sâu mực nước đo như vậy thì vẫn đảm bảo đủ điều kiện để cho phương tiện tàu thủy đi lại.
Thế và đối với sông cấp 3 thì chỉ tàu đi lại từ 300 tấn.
Đại diện Sở Tài nguyên Môi trường Bắc Ninh cũng cho biết, từ mùa cạn năm 2014 đến nay, công ty trục vớt hạ lưu không được phép tiến hành nạo vét trên địa bàn tỉnh.
Với trách nhiệm địa phương, Bắc Ninh đã yêu cầu Cục Đường thủy Nội địa và Công ty Cổ phần Trục vớt luồng Hạ Lưu thực hiện nghiêm đánh giá kết quả thực hiện dự án.
Nhưng đến nay sau hơn 2 năm, việc này vẫn chưa được tiến hành.
Ủy ban tỉnh Bắc Ninh cũng chỉ đạo là kết thúc dự án hàng năm thì phải rà soát.
Và trên cơ sở đó chúng tôi tham mưu cho Ủy ban tỉnh yêu cầu công ty trục vớt hạ lưu phải có trách nhiệm phối hợp với Cục Đường thủy là rà soát đánh giá xem qua một năm thì vấn đề do lắng đọng mưa lũ dòng chảy thì thế nào.
Nên câu chuyện đấy thì báo cáo các đồng chí là đối với chủ đầu tư là Cục Đường thủy thì cũng chưa làm được.
Và đối với đơn vị thi công là công ty trục vớt hạ lưu cũng chưa làm được.
Kết luận buổi họp báo, ông Nguyễn Hữu Thành, Phó Chủ tịch tỉnh Bắc Ninh cho biết, địa bàn tỉnh có 3 con sông chạy qua, có đối tượng lợi dụng khai thác cát trái phép diễn ra phức tạp, người dân ven sông đã có nhiều ý kiến với lãnh đạo các cấp.
Trong việc khai thác cát, có cả các dự án lợi dụng khai thác luồng lạch để tận thu cát dưới lòng sông gây ảnh hưởng rất lớn đến đê điều và bức xúc cho người dân.

trong việc khai thác cát có cả các dự án lợi dụng khai thác cát trái phép diễn ra phức tạp người dân ven sông gây ảnh hưởng rất lớn đến đê điều
Động tuần tra chung tại vùng giáp ranh hai địa phương. Trước thực trạng Thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng nhiều năm qua, mới đây Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành triển khai thí điểm mô hình đặt máy bơm ly tâm để giải quyết cho tình trạng này.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành thí điểm mô hình sử dụng máy bơm ly tâm tại một điểm ngập nặng trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Mô hình với công nghệ tiên tiến sẽ dùng máy bơm với công suất thiết kế 96.000 m ba một giờ, có cổ hút, thiết bị chắn và vớt rác tự động.
Ngoài ra, hệ thống sử dụng dầu diesel nên không có nguy cơ chập điện, mất an toàn cho người sử dụng.
Việc áp dụng công nghệ chống ngập kiểu mới sẽ theo hình thức tự bỏ vốn đầu tư, nếu thành công mới thu chi phí.
Tin trong nước tiếp theo, tổng kết đánh giá công tác phòng chống tham nhũng cấp tỉnh năm 2015.
Tại Quảng Trị, nâng cao chất lượng y tế bằng hình thức dân chấm điểm.
Cần khẩn trương hoàn thiện hệ thống các quy định pháp luật có liên quan đến phát triển và bảo đảm an toàn về kết cấu hạ tầng, phương tiện, kỹ năng, đạo đức, trách nhiệm của người tham gia giao thông cùng với các chế tài xử lý vi phạm của tổ chức, cá nhân có liên quan.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, trưởng Ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác an toàn giao thông quý 1 và triển khai kế hoạch nhiệm vụ quý 2. Tình hình tai nạn giao thông diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu tăng cao so với 7 ngày đầu dịp nghỉ Tết Bính Thân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến 6 tháng 3 năm 2017 đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm chết 51 người, bị thương 72 người, gây thiệt hại lớn về tài sản và gây bức xúc trong dư luận và xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng chỉ rõ tình trạng xe dù bến cóc có xu hướng tăng mạnh, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Cạnh tranh bất bình đẳng với dịch vụ xe chở khách theo tuyến cố định. Tình hình xe ô tô chở quá tải có dấu hiệu tái diễn tại một số địa bàn có mỏ, công trường thi công.
Ùn tắc giao thông tại một số đô thị lớn vẫn còn diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên các tuyến đường có công trình thi công chiếm dụng lòng đường và những ngày thời tiết xấu.
Nguyên nhân là do chưa có quy định pháp lý về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm đối với người thực thi công vụ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Là chưa có quy định pháp lý về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm đối với người thực thi công vụ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nội dung mà điểm số đạt được còn thấp. Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với tổ chức Oxfam tại Việt Nam tổ chức hội thảo triển khai sáng kiến dân chấm điểm MSCO trong lĩnh vực y tế và khởi động sáng kiến này tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Y tế là lĩnh vực nhận được sự quan tâm của xã hội, nhưng thời gian qua tồn tại nhiều vấn đề khiến người dân chưa hài lòng. Vì vậy, việc đo lường sự hài lòng của người dân trong lĩnh vực này là điều hết sức cần thiết.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành lắp đặt hai máy cảm ứng để người dân trực tiếp đánh giá mức độ hài lòng khi đi khám chữa bệnh. Ngay trong những ngày đầu triển khai, mô hình này đã nhận được phản hồi tích cực từ những bệnh nhân và người nhà của họ.
Máy là thiết thực đối với người dân đi khám bệnh này. Đó, thì là rất tốt so với trước đây thì cái việc làm này rất tốt mà cần cũng phát huy để dân người ta biết và đồng thời người bệnh người ta cũng là tin tưởng và an tâm vào bệnh viện hơn, đúng không? Đấy.
nó cần phát huy để dân người ta biết và đồng thời người bệnh người ta cũng tin tưởng và an tâm vào bệnh viện hơn
Dự án Dân chấm điểm M-Score sẽ tập trung vào những mục tiêu cụ thể như thiết lập cơ chế đánh giá chất lượng dịch vụ tại các cơ sở y tế cho người dân một cách đơn giản, thuận tiện, nâng cao tinh thần, thái độ, trách nhiệm của đội ngũ thầy thuốc và nhân viên y tế, giảm chi phí người dân trả cho nhu cầu khám chữa bệnh, đặc biệt là chi phí không chính thức trong các cơ sở y tế.
Thì nó sẽ là.
Một cái công cụ đem lại niềm tin cho chính bệnh nhân cũng như đem lại niềm tin cho cán bộ cũng như lãnh đạo của bệnh viện là một thực sự là khách quan và tạo ra một cái mối quan hệ, một cái sự chia sẻ cởi mở chính giữa bệnh nhân với cả các cán bộ ngành y tế.
Việc áp dụng triển khai dự án dân chấm điểm vào dịch vụ y tế sẽ giúp lượng hóa chất lượng dịch vụ y tế, qua đó hỗ trợ việc đánh giá, so sánh chất lượng dịch vụ công được dễ.

Đồng thời tìm ra giải pháp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, đáp ứng được nhu cầu của người dân trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp báo về lễ meeting kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2017.
Lễ meeting kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuyên dương các cán bộ, đoàn viên xuất sắc toàn quốc, trao giải thưởng Lý Tự Trọng năm 2017 sẽ được tổ chức vào 20 giờ ngày 23 tháng 3 năm 2017 tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng và được truyền hình trực tiếp trên Đài Phát thanh và Truyền hình Đà Nẵng.
Giải thưởng Lý Tự Trọng là phần thưởng cao quý của Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trao tặng bí thư đoàn cấp huyện, cấp cơ sở.
Và đoàn viên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong học tập, lao động, trong công tác đoàn và phong trào thiếu nhi.
Giải thưởng nhằm động viên, cổ vũ, tuyên dương đội ngũ cán bộ đoàn và đoàn viên tiêu biểu, góp phần củng cố, xây dựng và phát triển tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày càng vững mạnh.
Đồng thời, tạo động lực để cán bộ đoàn, đoàn viên không ngừng rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành, đóng góp trí tuệ và sức trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giải thưởng Lý Tự Trọng năm nay sẽ tôn vinh 87 đồng chí có thành tích xuất sắc nhất.
Các hoạt động của Giải thưởng Lý Tự Trọng sẽ diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 3 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Hàng trăm phương tiện vận tải né chốt giao thông trên tuyến quốc lộ 1A chạy qua xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cày nát tuyến đường liên thôn, gây mất an toàn giao thông khu vực này.
Bức xúc, người dân tự lập các chốt barrier ngăn cản các phương tiện qua lại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Đây là tuyến đường liên thôn dài khoảng 1,5 km qua địa bàn thôn La Sơn, xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hàng ngày có hàng trăm phương tiện quá khổ quá tải gồm các xe tải lớn nhỏ chở đất đá, vật liệu xây dựng tránh chốt cảnh sát giao thông trên quốc lộ 1A chạy vào.
Do phải gánh nhiều phương tiện trọng tải lớn trong thời gian dài.
Nên tuyến đường này đã bị xuống cấp, xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi.
Một số điểm nền đường đã bị vỡ, bùn đất từ các phương tiện rơi vãi trên đường khiến nhiều người dân khá bức xúc.
nhiều người dân chẳng sống thì lường xe không đúng thông nữa
Hiện tại giờ là xã đã vô tháo barrier, đó làm nhân dân thì bức xúc.
Và mong muốn cấp thì cố gắng để làm cho đường nông thôn đó được sạch sẽ thôi. Đó, để cho giữ lại môi trường sống cho nhân dân.
Cũng trên tuyến đường nhánh của đường liên thôn La Sơn, người dân lập thêm một chốt có barrier để chặn các phương tiện xe tải.
Từ những mỏ đất trên địa bàn xã Lộc Bồn chạy về gây bụi, mất an toàn giao thông và làm hư hỏng đường.
Qua quá trình trong năm 2016 là một số là dân ở là thôn La Sơn ở đây là tự phát họ thành lập ra hai cụm chắn.
Mục đích là xe chạy là quá tải, ô nhiễm môi trường, rồi đến có thể gây tai nạn.
Bà con thấy như vậy, bà con là từ phát cũng thông qua một cái đơn vị tổ chức nào, một nhóm người nào đó thôi.
Sau khi thuyết phục và giải thích.
Và căn cứ các quy định thì bà con đã chấp hành.
Hiện nay cái tình trạng mà gắn barrier thì không còn trên địa bàn, nói chung là tình hình rất là ổn định.
Giải pháp sắp tới thì địa phương sẽ có kiến nghị lên cấp trên.
Và đặc biệt là Ban An toàn giao thông huyện và công an huyện tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và hạn chế cái tình trạng mà.
Xe mà chở quá khổ quá tải gây ô nhiễm môi trường.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc, việc người dân tự lập chốt barrier ngăn cản các phương tiện giao thông là sai quy định.
Hiện nay huyện đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Lộc Sơn cần có các phương án như cắm biển hạn chế tốc độ.
Tải trọng trên tuyến đường liên thôn La Sơn sau khi tháo rỡ barrier.
Yêu cầu lực lượng công an huyện, công an xã tăng cường kiểm tra, xử lý các phương tiện quá tải quá khổ.
Né tránh chốt trên quốc lộ 1A để vào đường liên thôn bảo đảm an toàn giao thông.
Trong phần tin quốc tế, bầu cử tại Hà Lan giúp châu Âu tạm đẩy lùi làn sóng cực hữu.
Malaysia đối phó với nạn xâm hại tình dục trẻ em.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, tại lễ bế mạc hội nghị tại Chile.
Các nước tham gia ký kết Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP đã cam kết tìm ra.
Những phương thức mới thúc đẩy hội nhập kinh tế và thương mại khu vực khi mà Mỹ đã tuyên bố rút khỏi thỏa thuận.
Các bên đặc biệt nhấn mạnh đến việc theo đuổi các thỏa thuận thương mại song phương.
Với các quốc gia châu Á Thái Bình Dương khác.
Nước ký kết TPP trừ Mỹ đều cho rằng thỏa thuận này đóng vai trò quan trọng.
Đối với tiến trình hội nhập châu Á Thái Bình Dương.
Các đại biểu cũng đã bày tỏ quan ngại về xu hướng bảo hộ thương mại hiện nay.
Và khẳng định cam kết hợp tác thúc đẩy tự do thương mại, đầu tư, dịch vụ, hội nhập kinh tế.
Và củng cố hệ thống thương mại quốc tế.
Trong một thông cáo ngắn ra sau khi hội nghị kết thúc, Đại sứ Mỹ tại Chile bà Carol Pere nhấn mạnh.
Nhà Trắng sẵn sàng đối thoại với các đối tác châu Á Thái Bình Dương.
Và bày tỏ hy vọng tiếp tục là thành viên chủ chốt trong cộng đồng khu vực, không chỉ riêng trong lĩnh vực thương mại.
Đây là lần đầu tiên 12 nước tham gia ký kết TPP nhóm họp kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố.
Mỹ rút khỏi thỏa thuận thương mại đầy tham vọng này.
Thưa quý vị và các bạn, chính phủ Mỹ vừa lên tiếng cáo buộc hai công dân Nga.
Cùng với hai tin tặc đã đánh cắp 500 triệu tài khoản mạng Yahoo.
Đây là lần đầu tiên Mỹ cáo buộc hình sự các công dân Nga với tội danh tấn công mạng.
Theo cáo trạng do Bộ Tư pháp Mỹ công bố, hai công dân Nga bị cáo buộc là Dmitry Dokuchaev.
Và Igor.
Chin nguyên là nhân viên của cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB.
Hai người bị cáo buộc đã trả tiền thuê hai tin tặc tấn công hệ thống của Yahoo.
Theo Bộ Tư pháp Mỹ, mục tiêu trong các vụ tấn công tài khoản Yahoo trên bao gồm cả quan chức Mỹ và Nga.
Thuộc các ngành ngoại giao, an ninh mạng và quân đội nhằm thu thập các thông tin có giá trị tình báo.
Ngay sau khi Mỹ kết tội hai đặc vụ tình báo của cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB.
Điện Kremlin đã bác bỏ mọi sự liên quan chính thức của Nga với bất cứ tội phạm mạng nào.
Chính giới châu Âu dường như đã phần nào trút được gánh nặng sau khi Đảng Nhân dân vì Tự do và Dân chủ VVD.
Của Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte giành thắng lợi trong cuộc bầu cử Hạ viện ngày 15 tháng 3.
Vượt qua đảng Vì tự do PVV của nhân vật cực hữu, dân túy và theo chủ nghĩa bản địa bài ngoại.
Winder, vốn dẫn xít sao trong các cuộc thăm dò dư luận trước bầu cử.
Cuộc bầu cử ở Hà Lan vừa qua đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của châu Âu.
Bởi đây được coi là thước đo mức độ ủng hộ các chính đảng và các nhân vật có quan điểm cực hữu ở cả châu Âu.
Và kết quả trên ở Hà Lan đã giúp xoa dịu mối lo ngại về xu hướng trỗi dậy của chủ nghĩa dân túy và chủ nghĩa bảo hộ.
Sau khi Anh lựa chọn rời EU và ông Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ.
Đây là một cuộc bầu cử cho châu Âu chống lại các thành phần cực đoan.
Đây là một tín hiệu mạnh mẽ đối với châu Âu.
Kết quả bầu cử cho thấy Hà Lan.
Một thành viên cốt lõi của châu Âu đã không để bị kích động.
Và điều đó khiến tôi rất vui mừng cho nền dân chủ ở Hà Lan và châu Âu.
Trong bối cảnh chủ nghĩa dân túy ở châu Âu đang tìm mọi cách tấn công toàn diện vào các nguyên tắc cơ bản của sự hội nhập châu Âu.
Kết quả của bầu cử ở Hà Lan đã phần nào giải tỏa được mối lo về sự lên ngôi của tâm lý hoài nghi, chán ghét châu Âu.
Kết quả này được cho là sẽ tác động không nhỏ đến hai cuộc bầu cử quan trọng sắp tới tại Đức và Pháp.
Năm 2017, Singapore tiếp tục được các tạp chí uy tín toàn cầu bình chọn là nước có môi trường kinh doanh lý tưởng.
Thương hiệu của Singapore đến từ cơ sở hạ tầng hiện đại, lao động trình độ cao, cùng thủ tục hành chính, cơ chế thuế nhanh chóng, ưu đãi và tiện lợi.
Không chỉ có vị trí địa lý kinh tế chiến lược, Singapore được biết đến là nền kinh tế năng động với tiềm năng phát triển mạnh nhất khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Với môi trường kinh doanh thuận lợi, chuyên nghiệp, nguồn nhân lực chất lượng cao.
Singapore hấp dẫn.
Nhà đầu tư nước ngoài. Chính phủ Singapore mới đây đã quyết định chi 700 triệu đô la Singapore để đầu tư cho các dự án cơ sở hạ tầng công cộng nhằm cải thiện tình trạng giao thông cũng như thu hút đầu tư nước ngoài.
Với những thế mạnh sẵn có, Singapore có được vị thế độc nhất vô nhị ở châu Á để có thể mang đến sự thịnh vượng và phát triển cho các doanh nghiệp mới.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, nhiều vụ xâm hại tình dục mà nạn nhân là trẻ em đang gây nhiều phẫn nộ trong dư luận ở Việt Nam.
tại malaysia tình trạng trên cũng đang được dư luận
Tình trạng trên cũng đang được dư luận hết sức quan tâm khi thống kê cho thấy hàng năm có khoảng 750.000 vụ trẻ em bị xâm hại tại nước này.
Tức là cứ 10 trẻ em nhỏ thì có một em là nạn nhân.
Các cơ quan chức năng và tổ chức xã hội Malaysia đã nhanh chóng vào cuộc để đưa ra những biện pháp ngăn chặn tình trạng tội phạm này.
Thủ tướng Malaysia Najib Razak đã bày tỏ sự phẫn nộ trước tình trạng xâm hại tình dục trẻ em, đồng thời nhấn mạnh chính phủ Malaysia sẽ làm hết sức để xóa bỏ loại tội phạm này.
Dự kiến trong thời gian tới.
Quốc hội Malaysia sẽ thảo luận một đạo luật mới về vấn đề này.
Ngoài ra, Malaysia cũng cần thiết lập một hệ thống bảo vệ trẻ em kết nối toàn cầu, giúp nhận biết và ngăn chặn những đối tượng tội phạm tiềm tàng nhập cảnh.
Tại hội thảo kéo dài 2 ngày về chủ đề bảo vệ trẻ em khỏi vấn nạn xâm hại tình dục vừa diễn ra tại Kuala Lumpur.
Gần 2.000 đại biểu tham dự đã nhất trí rằng giáo dục giới tính là yếu tố vô cùng quan trọng.
Nhà chức trách nhấn mạnh, phụ huynh cần mạnh dạn thông báo với nhà chức trách khi con em mình bị xâm hại.
Bất chấp thủ phạm có phải là người thân quen hay không.
Bên cạnh đó, nhà chức trách cũng kêu gọi chia sẻ và giúp trẻ em có đủ năng lực tự bảo vệ chính mình.
Cũng như bạn bè khi đối mặt với đối tượng có ý định lạm dụng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Thân ái chào tạm biệt.